Bộ Giao thông Vận tải và Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp vừa cùng có văn bản gửi chính phủ.
Về việc thống nhất giữ nguyên vị trí hiện tại của Tổng Công ty Đường sắt Việt Nam thuộc Ủy ban Quản lý vốn nhà nước.
Không thực hiện điều chuyển doanh nghiệp này về Bộ Giao thông Vận tải.
Ngày 10 tháng 4, Bộ Giao thông Vận tải có báo cáo chính thức gửi Thủ tướng Chính phủ.
Theo đó, Bộ Giao thông Vận tải kiến nghị không điều chuyển Tổng công ty Đường sắt Việt Nam về lại bộ.
Trước đó ngày 30 tháng 3, Ủy ban Quản lý vốn nhà nước cũng đã có văn bản kiến nghị Thủ tướng Chính phủ.
Không điều chuyển Tổng công ty Đường sắt Việt Nam về lại Bộ Giao thông Vận tải.
Ủy ban Quản lý vốn nhà nước sẽ tiếp tục thực hiện chức năng cơ quan đại diện chủ sở hữu vốn nhà nước.
Tại Tổng Công ty Đường sắt Việt Nam theo đúng quy định.
Đại diện Ủy ban Quản lý vốn nhà nước cũng cho biết, các vướng mắc hiện nay của Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Đều đã và đang được Ủy ban xử lý.
Tất cả vướng mắc đều không liên quan đến việc Tổng công ty Đường sắt Việt Nam trực thuộc Ủy ban hay Bộ Giao thông Vận tải.
Mặt khác, trên thực tế, Ủy ban Quản lý vốn nhà nước và Bộ Giao thông Vận tải vẫn đang phối hợp chặt chẽ.
Trong việc tháo gỡ khó khăn cho các doanh nghiệp nói chung và Tổng công ty Đường sắt Việt Nam nói riêng.